Trước tình hình thiên tai diễn biến phức tạp, dễ xảy ra mưa lũ, sạt lở đất.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các tỉnh.
Thành phố sẵn sàng sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Trước diễn biến mưa lớn vẫn tiếp tục kéo dài tại các tỉnh vùng Trung Du, vùng núi Bắc Bộ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung mương về phòng chống thiên tai đã có thông báo.
Gửi các tỉnh, thành phố về việc ứng phó với mưa lũ, lũ quét, sạt lở đất.
Ngập lụt vùng trũng và khu đô thị.
Theo đó, các tỉnh, thành phố cần kiểm tra, giả soát các khu vực có nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất, vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông, vùng ngập sâu khi mưa lớn.
Hạ dù các hồ chứa sung yếu.
Sẵn sàng sơ tán, di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm, kiểm tra việc vận hành các hồ chứa.
Đặc biệt các tỉnh thành phố cần kiểm tra các hồ thủy điện nhỏ.
Chỉ đạo các đơn vị bảo đảm giao thông, sẵn sàng lực lượng phương tiện để kịp thời giải tỏa ách tắc giao thông khi cần thiết.